Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng chức năng liên tục nhận được các tin báo về việc bị cướp giật, bị bắt cóc, thậm chí là bị đánh chém, khiến người dân vô cùng hoang mang.
Tuy nhiên, vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã vạch trần đó chỉ là thủ đoạn gian dối, báo tin giả chỉ để trốn tránh nợ nần.
Vì nợ tiền, đầu tháng 4 năm 2024, bà Trần Thị Hoa ở xã Bình Dương, huyện Bình Sơn đến công an xã Bình Dương trình báo việc con gái 6 tuổi bị nhóm người bắt cóc.
Và yêu cầu 15 triệu đồng tiền chuộc con, nếu không sẽ giết cả hai mẹ con.
Tuy nhiên qua xác minh, công an xã Bình Dương đã vạch trần tin báo giả trên.
Còn với trường hợp bà Nguyễn Thị Thuyết ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa, đến công an xã Nghĩa Thương trình báo bị kẻ lạ đến nhà dùng bình xịt thuốc mê vào mặt.
Và điều khiển bà đưa tài sản, tiền vàng, điện thoại cho đối tượng. Joga.
Vụ việc gây hoang mang trong nhân dân, đến khi công an vào cuộc điều tra phát hiện lời khai mâu thuẫn, kiểm tra hiện trường không khớp.
Lúc này bà Thuyết khai nhận không có vụ cướp như tin báo, bản thân do nợ nần nên báo tin giả mất tiền để che giấu nợ.
Tại em sợ chồng, gia đình với chồng em biết nên em mới nói liều.
Giờ họ lừa qua mạng, cứ biểu em đóng tiền vô miết em đóng tới 60 triệu.
Thời gian qua có nhiều người dân đến công an báo tin giả bị cướp tài sản.
Thậm chí những người này còn dựng lên những tình huống táo tợn khiến cho người dân lo lắng hoang mang.
Tuy nhiên, thông thường các vụ báo tin giả kiểu này không thể qua được nghiệp vụ của lực lượng công an.
Cuối cùng, chân tướng của sự thật được phơi bày và người tung tin giả bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Khám nghiệm hiện trường, kết quả thu thập thông tin tài liệu thì chúng ta sẽ dễ nhận thấy được là hiện trường cái vụ nó có xảy ra hay là không xảy ra.
Để mình nhận biết là cái người dân này là họ tạo ra hiện trường vì cái điều kiện kinh tế khó khăn hay là vì vay thiếu nợ gì đó, là người ta muốn không trả nợ là buông ra cái sự thật để mà là báo những tin giả.
Việc báo án giả là vi phạm pháp luật vì trình báo không đúng sự thật, gây hoang mang trong nhân dân, tạo dư luận không tốt về tình hình an ninh trật tự địa phương.
Nếu đối tượng báo tin giả gây ảnh hưởng nghiêm trọng, có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đề nghị người dân không vì mục đích cá nhân mà tung tin giả thất thiệt.
Để rồi phải gánh.
Chịu hậu quả pháp lý.